Thưa quý vị, liên tiếp trong những ngày qua, nhiều địa phương trên cả nước đã có mưa to và rất to.
Điều này dẫn tới những nguy cơ tiềm ẩn sự nguy hiểm về sạt lở, đất đá và lũ quét, đặc biệt là tại các khu vực miền núi.
Và trong những giờ vừa qua, liên tục các vụ việc đã xảy ra gây những thiệt hại ban đầu về tài sản, thậm chí là ảnh hưởng đến tính mạng của con người.
Giao thông thì bị chia cắt.
Vâng, thông tin này thì hiện đang thu hút sự chú ý của đông đảo cư dân mạng.
Bên cạnh những chia sẻ đối với công tác khắc phục hậu quả, nhiều ý kiến cũng đã thẳng thắn chia sẻ những nguyên nhân dẫn đến các vụ sạt lở ngày càng diễn ra nghiêm trọng, cùng với đó là những cảnh báo từ thiên tai.
Mưa lớn liên tục diễn ra.
Nhiều khu vực, nhất là tại một số nơi đô thị đã bắt đầu ngập úng trên diện rộng.
Nguy cơ sạt lở đất và lũ quét tiềm ẩn tại nhiều nơi.
Ngày 4 tháng 8, từ đồi cao khoảng 400 m.
Trên nền đất đá bị xói mòn, mưa lớn đã cuốn đất đá từ đồi tràn xuống đường ở xã Minh Phú, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội, vùi lấp và làm hư hại 13 ô tô của người dân và khách du lịch.
Điều đáng nói, đây là khu vực đã từng được cảnh báo là có nhiều vi phạm trật tự xây dựng trong những năm qua.
Nhiều ý kiến cư dân mạng đã thẳng thắn chia sẻ quan điểm, ý kiến của mình sau vụ việc này.
Chuyến nghỉ dưỡng kinh hoàng.
Năm nay mới vào mùa mưa mà sạt lở đất đá, vùi lấp, thiệt hại nặng quá.
Đúng là không có chuyện sạt lở đất đồi do nước đổ xuống kèm theo sỏi đá và đất khiến xe bị đất bao vây.
Đất đá đâu ra nếu không phải lở từ thượng nguồn, rừng đâu? Một kiểu né tránh trách nhiệm quá hay.
Mưa lớn cuốn trôi đất đá xuống các tuyến đường.
Nhiều ô tô bị đất đá.
Lấp vào bánh không thể di chuyển.
Phải tìm hiểu rõ nguyên nhân là do con người hay thiên nhiên.
Trên mạng xã hội, nhiều ý kiến đã bày tỏ sự lo lắng về tình hình thời tiết năm nay.
Bởi mưa kéo dài khiến số vụ sạt lở ngày càng gia tăng.
Cũng vào ngày 4 tháng 8 tại huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Chiếc ô tô đã bị đất đá từ trên cao rơi xuống khiến chiếc ô tô bị đè bẹp.
may mắn cả bốn người trên xe đều an toàn
Và đây là con đường độc đạo từ Lào về cửa khẩu quốc tế Cầu Treo Hà Tĩnh.
Đã bị sạt lở nghiêm trọng.
Nhiều phương tiện cũng đã bị đất đá vùi lấp.
Trước đó, mưa đã kéo dài liên tục ở khu vực này.
Thậm chí ghi nhận một số điểm khác cũng đã có tình trạng sạt lở.
Hiện Lâm Đồng đã trở thành tâm điểm.
Bởi liên tiếp xảy ra các vụ sạt lở.

Xuất hiện nhiều điểm sạt lở với nhiều điểm tràn ra đường.
Gây ách tắc giao thông.
Và đặc biệt, sạt lở đã vùi lấp hoàn toàn khu vực trạm cảnh sát giao thông.
Madagui vào ngày 30 tháng 7 vừa qua.
Giải pháp nào nhằm kiểm soát sạt lở?
Là câu hỏi được nhiều cư dân mạng đặt ra.
Khi mà trong bối cảnh hiện nay, tình trạng xâm lấn đất rừng.
Ngày càng diễn ra nghiêm trọng, quy hoạch xây dựng bị phá vỡ kết cấu.
Nếu để rừng nguyên sinh thì mưa nó không ầm ầm xuống đất.
Nó còn rơi trên lá rồi từ từ đáp xuống.
Còn như này thì mưa ầm ầm trôi đất, xói đất.
Mưa lũ ngày càng cực đoan cùng tác động của con người và thiên nhiên.
Khiến nhiều vùng đồi núi bị phá vỡ cấu trúc.
Gây nên trượt lở và cuốn phăng cây cối nhà cửa.
Hãy tôn trọng mẹ thiên nhiên, phá rừng, san gạt ta luy tùy tiện.
Làm nhà lấn ra mặt sông, xả rác đều là những hành vi xâm phạm và sẽ phải trả giá.
Hiện công tác khắc phục hậu quả, xử lý và dọn dẹp đất đá.
Được lực lượng chức năng triển khai, kịp thời di rời, sơ tán các hộ dân bị ngập sâu.
Và ảnh hưởng sạt lở đất đến nơi an toàn.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng đã chia sẻ những khuyến cáo cẩn trọng, phòng tránh.
Nhằm đảm bảo trước tiên cho chính sự an toàn cho người và phương tiện.
Khi di chuyển qua những khu vực đồi núi trong thời điểm hiện nay.
Một dấu hiệu cần đáng báo động của những khu vực trên cao của đất nước ta.
Quá nguy hiểm dành cho người dân và mọi người di chuyển.
Cần có cơ chế, cách khắc phục và điều chỉnh.
Để những năm tiếp theo sẽ không có hậu quả nghiêm trọng hơn.
Trước mùa mưa bão, ban duy tu bảo.
Dưỡng đường đèo nên quan sát và đánh giá các vị trí có những khối đá.
Có thể sạt lở lúc mưa, ta chủ động đóng đường tác động cho nó sạt đi trước.
Sẽ hợp lý, hợp tình hơn.
Trời mưa lớn tránh đi đường đèo, rất nguy hiểm, rủi ro rình rập.
Tạnh mưa hãy đi.
Tuyến đường này đi khá nguy hiểm, mọi người di chuyển nên cẩn trọng.
Hãy theo dõi những khuyến cáo từ lực lượng cảnh sát giao thông khi đi qua tuyến đường này.
Những hình ảnh bất thường của thời tiết.
Nguy cơ sạt lở đất đá, lũ quét vẫn còn hiện hữu.
Bạn có những chia sẻ gì về nội dung này?
Hãy để lại ý kiến trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.